Mưa lũ trong những ngày qua đang gây những thiệt hại rất lớn về người và của cho các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tuy vậy thì giữa mưa lũ vẫn còn nhiều người dân bất chấp nguy hiểm để vớt củi, phản ánh trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Đây là dòng suối Nậm Mức chạy dọc tuyến quốc lộ 12 qua địa bàn các xã Mường Pồn, Mường Mươn của huyện Điện Biên và xã Na Sang của huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Mưa lớn trong những ngày qua đã khiến nước lũ ở thượng nguồn đổ về, làm dòng suối Nậm Mức trở nên dữ dằn và nguy hiểm.
Trên bờ, dọc suốt chiều dài hàng trăm mét là các loại phương tiện của người dân trong xã Mường Pồn đổ về đây để vớt củi.
Tham gia vào hoạt động vớt củi là các em nhỏ, thanh niên và phụ nữ.
Để vớt được nhiều củi, có gia đình đã huy động hết thành viên trong gia đình trực tiếp tham gia vào công việc này.
Hành trang để tham gia vào công việc vớt củi của người dân chỉ là một thanh tre dài có gắn móc câu.
Việc còn lại là thủ công và nhờ vào may rủi của dòng nước mà không quan tâm đến nguy hiểm cận kề.
Nếu vớt được nhiều tầm 2-3 khối, vất vả nước này nó khó khăn chỗ.
Chỗ này này, chỗ bờ này kiểu nó cao, mình vớt thì nó tranh nhau vớt xong nó đâm vào nhau, có người đâm vào nhau thật đấy.
Địa điểm người dân tụ tập vớt củi nhiều nhất là tại các điểm trên địa bàn bản Huổi Chan, xã Mường Pồn, bản Púng Dắt, xã Mường Mươn và hạ lưu cách điểm cầu Na Sang gần 500 mét.
Mặc dù chưa có trường hợp nào đáng tiếc xảy ra, nhưng trước thực tế này, không ai dám chắc mọi điều diễn ra đều như ý muốn.
Để tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra, các cấp chính quyền địa phương cần có biện pháp tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân, không để người dân ra sông suối vớt củi.